Tại địa bàn hai quận Thanh Khê và Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, một lượng lớn cá đã bị chết, nổi trắng kênh Phú Lộc, gây nên mùi hôi thối và ô nhiễm nguồn nước.
Theo người dân, cá chết xuất hiện rải rác cách đây vài ngày, nhưng đến sáng nay thì xuất hiện tình trạng cá chết nổi dày đặc và kéo dài từ kênh Khe Cạn.
Phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê ra đến kênh Phú Lộc rồi giạt ra cửa xả ven biển Nguyễn Tất Thành.
Công ty thoát nước và xử lý nước thải thành phố Đà Nẵng đã cho công nhân ra khu vực kênh Phú Lộc và Khe Cạn để thu gom một lượng lớn cá chết.
Đồng thời sẽ phun khử trùng môi trường để tránh gây ô nhiễm.
Theo như người dân cho biết thì nguyên nhân cá chết có thể là do hệ thống nước thải bị dò ra qua các cửa xả Phú Lộc dẫn đến nguồn nước bị ô nhiễm.